Lực lượng chức năng thành phố Lạng Sơn vừa phát hiện và lập biên bản xử lý trường hợp xe ô tô khách mang biển kiểm soát 12A 09344 do Nguyễn Mạnh Hùng trú tại phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội điều khiển, chạy hướng Lạng Sơn Hà Nội, trên xe chở 6 khách.
Khi đang di chuyển về Hà Nội thì bị lực lượng chức năng phát hiện yêu cầu dừng xe xử lý.